Tại trục đường Trần Hưng Đạo, tổ dân phố 17, thị trấn Thịnh Long, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Nam Định chủ trì phối hợp cùng với các lực lượng.
Cơ quan chức năng có liên quan bắt quả tang hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy là Thảo A Chống sinh năm 1977.
Và Thào A Tống sinh năm 2004, cùng chú tại bản Co Tông, xã Tú Nang, huyện Yên Châu của tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ được là 12 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Bước đầu thì hai đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ bản Co Tông, xã Tú Nang, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Về giao cho một đối tượng ở thị trấn Thịnh Long, huyện Hải Hậu với tiền công là 80 triệu đồng.
Khi đang trên đường vận chuyển số ma túy trên thì bị lực lượng chức năng tỉnh Nam Định bắt giữ.
Thảo A Chống và Thảo A Tống là hai anh em ruột.
Hiện vụ án đang được mở rộng điều tra.